Với mong muốn kích cầu tiêu dùng và kết nối giao thương doanh nghiệp ở trạng thái bình thường mới.
Bộ Thương mại Thái Lan cùng Sở Công Thương thành phố Cần Thơ đã tổ chức tuần lễ Thái Lan năm 2020.
Diễn ra từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 7 tại Trung tâm Xúc tiến Đầu tư Thương mại và Hội trợ Triển lãm Cần Thơ.
Với 200 gian hàng trưng bày các mặt hàng ở nhiều lĩnh vực khác nhau.
Đây là sự kiện thường niên trong 5 năm qua tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Là nền tảng giao lưu hợp tác cho doanh nghiệp của hai nước nhằm tìm hiểu cơ hội thương mại và đầu tư.
Mở rộng mạng lưới kinh doanh và phát triển quan hệ đối tác chiến lược.